Đà Nẵng là địa phương có nguồn thu ngân sách từ khai thác quỹ đất chiếm tỷ trọng rất lớn trong cơ cấu kinh tế.
Vì vậy, để nâng cao năng lực quản lý đất đai, chống lãng phí, thất thu.
Thành phố đang triển khai các giải pháp nhằm tháo gỡ những điểm nghẽn, khai thác có hiệu quả nguồn tài nguyên đất.
Gần 20 năm qua, thành phố Đà Nẵng đã triển khai gần 1.400 dự án quy hoạch với tổng diện tích 18.000 ha.
Từ năm 2097 đến nay, tổng nguồn thu ngân sách từ đất đai lên đến hơn 51.000 tỷ đồng.
Tuy vậy, việc quản lý đất đai vẫn còn hạn chế, yếu kém dẫn đến thất thu ngân sách.
Những sai phạm liên quan đến đất đã làm nghẽn mạch nguồn lực này.
Trong khi đó, quỹ đất còn lại có thể khai thác được chỉ chiếm 18.
Phát triển kinh tế của chúng ta cũng đã không phụ thuộc nhiều vào đất như trước đây nữa.
Đồng thời là cái điều này nó cũng tương đương với cái việc là đất đai nó cũng sẽ thu hẹp lại.
Và thành phố phải tìm đủ mọi cách để mà khai thác hiệu quả.
Hơn cái đất hiện có của chúng ta.
Một hạn chế nữa là Đà Nẵng đã triển khai quá nhiều đề án quy hoạch khai thác quỹ đất quá lớn.
Dẫn đến khủng hoảng thừa về đất tái định cư.
Thành phố Đà Nẵng hiện còn 23.000 lô đất tái định cư và 247 khu đất.
Với diện tích hơn 1,3 triệu m hai chưa sử dụng.
Để tránh lãng phí, thành phố Đà Nẵng tiến hành hợp thửa 3.000 lô đất tái định cư.
Để khai thác có hiệu quả hơn.
Chuyển một số cái mục đích đất thương mại dịch vụ sang đất công trình công cộng.
Và các công trình thiết chế văn hóa để phục vụ cho người dân trên địa bàn phố.
Và số còn lại thì chúng ta tiếp tục mời gọi đầu tư.
Nếu nội dung yêu cầu thực hiện thu hồi thì chúng tôi cũng sẽ rà soát hết toàn bộ những cái quy trình.
Quy định để thực hiện cái việc thu hồi theo đúng quy định.
Chúng ta cần phải xác định là cái nghĩa vụ tài chính phát sinh để đảm bảo tránh cái sự thất thoát cho ngân sách.
Tất cả những cái việc này cũng đang được thành phố giao cho các ngành tích cực triển khai.
Đà Nẵng đang triển khai nghị quyết 43 của Bộ Chính trị xây dựng thành phố Đà Nẵng.
Là đô thị mang đẳng cấp quốc tế.
Vì vậy, thành phố đang tiến hành điều chỉnh quy hoạch chung, khai thác có hiệu quả quỹ đất còn lại.
Xây dựng kế hoạch sử dụng đất hợp lý, minh bạch trong quản lý đất đai.
Đấu thầu các dự án sử dụng đất cũng được áp dụng.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng phối hợp với các bộ ngành trung ương tập trung tháo gỡ những vướng mắc còn tồn đọng.
Sớm khơi thông nguồn lực đất đai vốn được xem là lợi thế của Đà Nẵng.